Xác định công tác dân vận ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số là nhiệm vụ rất quan trọng.
Thời gian qua, tỉnh Lâm Đồng đã thực hiện nhiều công trình thiết thực và hiệu quả.
Tại các xã vùng sâu vùng xa trên địa bàn tỉnh.
Qua đó góp phần quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội, ổn định tình hình chính trị ở địa phương.
Gia Bắc là xã vùng sâu của huyện Di Linh, trong đó có hơn 97% là đồng bào dân tộc thiểu số.
Đời sống của người dân nơi đây còn nhiều khó khăn.
Qua khảo sát thực tế, Ban chỉ đạo 502 của tỉnh Lâm Đồng đã triển khai một số công trình thiết yếu.
Phục vụ phát triển sản xuất, cải thiện đời sống cho người dân Gia Bắc.
Từ nguồn kinh phí quyên góp vận động hỗ trợ của các sở ngành đơn vị địa phương.
Ban chỉ đạo 502 của tỉnh đã đầu tư xây dựng 10 căn nhà ở, 23 công trình giếng nước sạch.
Sân phơi, 10 nhà vệ sinh.
Bên cạnh đó, chương trình còn hỗ trợ trang thiết bị cho 5 hội trường thôn.
Xây dựng công trình thắp sáng đường quê, hỗ trợ giống cây trồng, khám bệnh.
Phát thuốc miễn phí cho người dân, tặng học bổng cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Với tổng kinh phí hơn 4 tỷ đồng.
Trong thời gian vừa rồi thì cũng đã được nhà nước hỗ trợ cho gia đình là về giếng.
Nguồn nước sinh hoạt từ chương trình giếng đào này là đã đem lại cho hộ gia đình là rất là thuận lợi về là đi lấy nước.
Cùng với việc xây dựng các công trình hạ tầng dân sinh.
Ban chỉ đạo 502 tỉnh Lâm Đồng còn đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động người dân.
Thực hiện tốt chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Giữ gìn phát huy bản sắc văn hóa dân tộc, xóa bỏ hủ tục lạc hậu mê tín dị đoan.
Để xây dựng đời sống văn hóa mới ở khu dân cư.
Đến giờ là đã hoàn thành 100% các hạng mục.
Nói chung là công trình đã hoàn thành một cách rất là tốt.
Và nâng cao cái nhận thức, góp phần trong cái việc an sinh xã hội. Với cái vai trò.
Trưởng ban chỉ đạo 502 thì chúng tôi là sẽ chọn một cái điểm của một xã, của một huyện là khó khăn nhất mà tập trung vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc. Và sắp tới thì chúng tôi tập trung triển khai có lẽ là ở huyện Đơn Dương, tập trung với một cái xã để rồi đầu tư đối với nâng cao đời sống của bà con ở cái vùng này. Những công trình phần việc của Ban chỉ đạo 502 tỉnh Lâm Đồng.
Thực hiện tại xã Gia Bắc thời gian qua là vô cùng ý nghĩa.
Và thiết thực, qua đó góp phần nâng cao đời sống vật chất tinh thần.
Và phát triển mọi mặt ở một xã vùng sâu vùng xa này.